Trong ngày 14 tháng 1 tại ga Hà Nội, số lượng người đến mua vé tàu Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017 khá vắng.
Theo Tổng công ty Vận tải Đường sắt Hà Nội, tính đến thời điểm hiện tại, số lượng vé tàu Tết còn khá nhiều, kể cả các ngày cao điểm và thấp điểm.
Mặc dù là thời điểm gần Tết Nguyên đán nhưng khu vực quầy vé của ga Hà Nội không đông khách mua.
Theo một số hành khách, năm trước mua vé tàu Tết rất khó khăn nên phải chủ động mua vé sớm.
Nhưng năm nay số người mua vé vắng hơn hẳn nên họ có thể mua vé dễ dàng, không phải chờ đợi lâu.
Mọi năm mua vé tàu là thực sự là không có đâu, rất là khó chen chúc mà năm nay mua rất là thuận tiện.
Mà hai nữa là tàu nó cũng nâng cấp lên ghế điều hòa các thứ hết đây này. Nên là nói chung là thấy dễ chịu hơn mọi năm đấy.
Năm ngoái tôi không mua được vé tàu thì phải đi ô tô, năm nay thì thấy mua dễ hơn rồi.
Theo ghi nhận.
Mỗi ngày ga Hà Nội bán ra khoảng từ 400 tới 500 vé tại một cửa.
So với mọi năm thì năm nay vé tàu trước, trong và sau dịp Tết vẫn còn khá nhiều.
Chỉ có những loại giường nằm về cơ bản đã bán hết vé.
So với vé Tết thì bây giờ còn khá nhiều, nhưng mà đối với những cái loại vé giường nằm ấy thì thường là hết rồi.
Chỉ còn vé ngồi các loại ngồi cứng hay là ngồi mềm thì vẫn còn khá nhiều các vé.
Ở thời điểm hiện tại thì người ta chỉ ưu tiên bán vé đường dài thôi, người ta sẽ ưu tiên bán vé đường dài.
Còn những cái chặng ngắn ấy.
Thì có thể là Tết là người ta sẽ lập tàu tăng cường, người ta sẽ mở chặng ngắn để bán cho những người.
Ví dụ đi Nam Định, Thanh Hóa, Vinh ấy, thì Tết thì người ta sẽ mở thêm chặng.
Bên cạnh đó, việc triển khai bán vé điện tử cũng đã giúp cho hành khách thuận tiện trong việc mua vé.
Theo nhận định, thời điểm này những hành khách đi chuyến tàu đường dài thường chủ động mua sớm.
Còn những chặng ngắn thì tâm lý người dân vẫn chờ sát ngày mới mua.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam cho biết.
Tính đến ngày 13 tháng 1, ngành đường sắt còn khoảng hơn 51.600 vé tàu Bắc Nam trong dịp cao điểm trước và sau Tết Nguyên đán.